Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trên đất liền Bắc Bộ và các tỉnh Bắc miền Trung trong ngày hôm nay.
Gió đông tiếp tục hoạt động với xu hướng mạnh hơn.
Cộng thêm tác động của khối không khí lạnh từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống.
Vì vậy cả Bắc Bộ cũng như là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó vùng tâm mưa sẽ là các tỉnh vùng đồng bằng Bắc Bộ, tỉnh Hòa Bình.
Phần phía nam của tỉnh Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái xuống đến khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Đợt mưa lớn này sẽ duy trì liên tục từ nay đến trưa vào chiều mai ngày 16 tháng 10.
Với tổng lượng mưa từ nay đến chiều mai ở các tỉnh trên phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt.
Kèm theo đó sẽ là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Nguy cơ ngập úng ở các đô thị, các thành phố lớn.
Cũng do có mưa nên nhiệt độ ngoài trời miền Bắc lúc này khá thấp.
Vùng núi nhiệt độ dưới 20 độ và đồng bằng có mức nhiệt dưới 22 độ.
Trong ngày hôm nay, hầu khắp Bắc Bộ đều có ngưỡng nhiệt không cao.
Khu vực Lạng Sơn, Cao Bằng nhiệt độ dưới 23 độ, trời rét cả ngày.
Vùng đồng bằng trời lạnh và nhiệt độ giữ ở dưới mức 26 độ.
Khu vực Trung Bộ nhiệt độ cũng giảm thấp từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Nhiệt độ là từ 25 đến 27 độ. Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi có mức nhiệt 27 ba mươi độ.
Với khu vực các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Mưa nắng gián đoạn, nhiệt độ cao 28 ba mươi một độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay sẽ chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Đi qua khu vực Trung Bộ nối với cơn áp thấp nhiệt đới và gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ từ trung bình cho đến mạnh.
Nên ở đây tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh ở phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông có khả năng kèm theo lúc xoáy và gió giật mạnh.
Cũng do có mưa nên nhiệt độ trong ngày ở các tỉnh phía Nam không cao.
Khu vực Tây Nguyên và miền Tây của Nam Bộ phổ biến mức nhiệt từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó ở khu vực miền Đông Nam Bộ, mức nhiệt là từ 28 đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.